Cùng với nhiều địa phương khác trên cả nước, sáng nay hàng nghìn thanh niên thành phố Cảng đã lên đường thực hiện nghĩa vụ với Tổ quốc.
Việc tổ chức giao nhận quân tại 14 địa phương trên địa bàn Hải Phòng diễn ra trang trọng, nhanh gọn và bảo đảm 100% chỉ tiêu quân số.
Việc triển khai tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ tại Hải Phòng được các địa phương thực hiện nghiêm túc.
Số công dân nhận lệnh đều chấp hành nghiêm túc, phấn khởi, sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Trong tổng số thanh niên nhập ngũ đợt này có 87,7% có trình độ văn hóa trung học phổ thông trở lên, trong đó có 13,3% có trình độ đại học, cao đẳng, trung cấp.
Trước khi lên đường nhập ngũ, các địa phương giao quân đều tổ chức các hoạt động xúc tiến giao lưu văn nghệ và dành hơn 4 tỷ đồng tặng quà trợ cấp các gia đình tân binh có hoàn cảnh khó khăn.
Tổ chức các lớp bồi dưỡng nhận thức về Đảng cho công dân trước ngày lên đường nhập ngũ và cùng các doanh nghiệp trên địa bàn tổ chức ký kết tiếp nhận đào tạo nghề và bố trí việc làm với những người hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về địa phương.